xin chào và hẹn gặp lại
Trong nước bao gồm có Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng. Còn tại Hà Nội vào sáng ngày hôm nay 11 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết là từ 18 giờ ngày 10 tháng 9 cho đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, thành phố ghi nhận thêm 2 ca mắc mới COVID-19 tại khu vực cách ly, đều có liên quan đến chùm F1 của các trường hợp ho sốt tại cộng đồng. Tại cuộc họp báo cung cấp thông tin về tình hình chống dịch COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày 10 tháng 9, Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết là Bộ Công an và Bộ Y tế đang triển khai ứng dụng VNeID.
Nếu cập nhật đầy đủ thông tin thì ứng dụng này sẽ giống như là thẻ xanh, thẻ vàng, tức là thẻ thông hành để xác định điều kiện, kiểm soát người dân khi ra đường.
Bộ Công an và Công an tp Hồ Chí Minh đã triển khai ứng dụng.
VNeID hỗ trợ người dân khai báo y tế, di chuyển nội địa khi các thông tin tiêm chủng vaccine F0, thông tin đầy đủ giấy đi đường được cập nhật đầy đủ.
Ứng dụng VNeID sẽ đóng vai trò như thẻ thông hành.
Hiện nay có rất nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh đang bị mắc kẹt ở các tỉnh đang có nhu cầu trở lại thành phố Hồ Chí Minh và người lao động ngoại tỉnh ở thành phố Hồ Chí Minh cũng muốn về quê.
Thậm chí có một bộ phận rất lớn người dân từ các tỉnh muốn đến.
Thành phố Hồ Chí Minh khám chữa bệnh. Do đó, Bộ Công an đang tính phương án mở cửa liên thông giữa các tỉnh cùng với dịch vụ xe vận chuyển để các đối tượng trên được trở về Thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên vừa ký văn bản khẩn gửi các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về việc tiêm vaccine COVID-19 mũi 2 cho trường hợp đã tiêm mũi 1 là vaccine Moderna.
Ngoài ra thì các đơn vị cũng cần thông tin đầy đủ cho người dân trước khi tiến hành tiêm.
Chủng về hiệu quả, an toàn của vaccine để tạo sự đồng thuận cao. Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế các
Tỉnh, thành phố chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng trên địa bàn thực hiện tiêm chủng và báo cáo.
Theo đúng quy định. Thưa quý vị và các bạn, trong suốt gần 2 tháng qua kể từ khi tỉnh Bình Phước.
Thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ để phòng chống dịch bệnh.
Covid-19 thì ở các xã, hàng ngàn người dân làm công tác bán chuyên trách đã tạm gác việc nhà để tham.
Gia phòng chống dịch COVID-19. Công tác hậu cần cho lực lượng tại các chốt được các xã đặc biệt.
Quan tâm. Với phương châm là có ăn no thì mới đánh thắng, tại xã Tân Lập, huyện Đồng Phú.
Thì bếp ăn tập trung tại xã được thành lập và duy trì từ ngày 14 tháng 7 cho đến nay và ngày.
Bữa cơm phục vụ cho gần 100 người tham gia phòng chống dịch bệnh.
bà nguyễn thị thịnh thủ tướng chính phủ tham gia phòng chống dịch bệnh
Xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tham gia làm việc tại bếp ăn tập trung.
Ngay từ ngày đầu thành lập đến nay, hưởng ứng lời kêu gọi của Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Tân Lập.
Đã vận động toàn dân trong xã đoàn kết, chung tay phòng chống dịch. Không trực tiếp tham gia trực chốt.
Kiểm soát phòng chống dịch Covid-19, bà Gái cùng nhiều người dân trong xã đã tự nguyện đóng góp.
Sức người, sức của duy trì hoạt động của bếp ăn tập trung. Hàng ngày họ lo cơm cho gần 100 người.
Trực tiếp tham gia tại các chốt phòng chống dịch COVID-19 của xã. Phần thực phẩm này nói chung là cũng nhờ bà con địa phương ủng hộ rất là nhiều. Rồi một số trên cái mạnh thường quân của chợ Không Đồng hỗ trợ về. Còn một số ít thiếu thì mới ra chợ. Trên tinh thần thiện nguyện các chị phụ nữ ở các ấp, rồi một số anh chị ở bên ủy ban là khi rảnh rỗi cũng chạy qua.
Giúp việc bên đây để cho thời gian nó đúng kịp thời cho các chú có bữa ăn đúng giờ. Mỗi ngày, bếp ăn nấu cơm cho gần 100 người ăn hai bữa trưa và chiều. Chi phí cho một ngày khoảng 6.
Triệu đồng. Tại bếp ăn tập trung xã Tân Lập, toàn bộ lương thực, thực phẩm, rau củ, nguyên liệu ăn.
Đều do các mạnh thường quân là người dân trong xã đóng góp ủng hộ. Người có nhiều ủng hộ nhiều.
Người có ít ủng hộ ít, chị em phụ nữ ở các cấp thì thay nhau góp công.
Có mấy cái rau củ quả mua trên Đà Lạt về đó rồi cũng mua cho một phần là mua cho công nhân, rồi một phần thì đem xuống tặng cho bếp ăn của xã Tân Lập, bếp ăn tập thể.
Thấy cái gì hoặc anh em gì thiếu hay gì xã là thiếu gì thì mình mua thôi.
Ban chỉ đạo cũng đã thành lập cái bếp ăn tập trung để đảm bảo các suất ăn cho là cái lực lượng phòng chống dịch.
Thì hiện nay bếp ăn tập trung cũng đảm bảo.
Phục vụ cho các lực lượng tham gia công tác phòng chống dịch.
Về cái nguồn là kinh phí thì chủ yếu là cái vận động của nhân dân và các mạnh thường quân đóng góp.
Người có gạo thì góp gạo, người có rau quả thì góp rau quả, người có tiền thì góp tiền.
Để kiểm soát chặt chẽ vùng giáp ranh, không để dịch lây lan, cả ngày và đêm.
Các thành viên trực chốt phải căng mình phòng chống dịch covid mười chín.
Tân Lập đang rào làng chiến đấu chống giặc Covid 19.
Đã có hậu phương vững chắc hàng ngày, luôn song hành với lực lượng nơi tuyến đầu.
Các cán bộ chiến sĩ nơi các chốt tiền tiêu luôn yên tâm, sẵn sàng làm tròn nhiệm vụ.
Với quyết tâm giữ cho được vành đai xanh trong cuộc chiến đấu này.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Phòng An ninh mạng Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ nhóm đối tượng.
Có hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng giấy tờ đi đường giả.
Trước đó, lực lượng công an tuần tra kiểm soát trên đường phát hiện một thanh niên sử dụng giấy đi đường giả.
Mang tên là Lâm Thạnh và thu giữ trên người Thạnh thêm 20 giấy đi đường giả.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai do có nhu cầu nên lên mạng đặt mua giấy đi đường qua tài khoản Facebook Anh Thanh.
Do Nguyễn Hải Tú làm chủ tài khoản với giá là 1 triệu đồng một giấy.
Thạnh nhận giấy đi đường của mình xong thì được Tú thuê đi giao các giấy đi đường cho khách.
Với tiền công từ 200 đến 400 nghìn đồng một giấy.
Từ lời khai của Thạnh, công an đã mời bốn đối tượng liên quan lên làm việc.
Khám xét nhà của các đối tượng thuê trọ tại số 294/2 đường Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8.
Lực lượng công an thu giữ gần 70 mẫu giấy đi đường, 27 giấy xác nhận tiêm vaccine covid mười chín.
Và nhiều vật dụng có liên quan đến việc in ấn giấy tờ giả.
Không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Hai trường hợp vừa bị công an xã Hưng Khánh Trung B, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre xử phạt.
Trước đó khoảng 18 h 50 phút ngày 28 tháng 8, D điều khiển xe mô tô chở theo sau là T.
Đi từ xã Tân Thiềng về xã Hưng Khánh Trung B.
Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 cầu Kinh Vàm xã thuộc xã Hưng Khánh Trung B.
Thì tổ kiểm soát dịch yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai thanh niên trên không chấp hành và lên xe bỏ chạy.
Lúc này tổ công tác tiến hành truy đuổi và nhanh chóng khống chế được hai thanh niên trên.
Căn cứ hành vi vi phạm, cơ quan chức năng xử phạt mỗi trường hợp 7,5 triệu đồng.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Là đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 2 tháng đối với Lê Hoàng Tân và Nguyễn Văn Nhớ.
Cùng chú tại tỉnh Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, đêm ngày 5 tháng 9.
Nhận được tin báo có một số thanh niên tổ chức ăn nhậu ở một khu nhà trọ đang bị phong tỏa.
Ở ấp 2, xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch. Công an xã Long Thọ đã cử 3 công an viên đến giải quyết.
Khi lực lượng công an nhắc nhở những người ăn nhậu thì hai đối tượng Tân và Nhớ lớn tiếng thách thức.
Nhớ lấy dao chém vào tay Trung úy Phạm Xuân Quyết gây thương tích nhẹ.
Còn Tân giật cây ba chắc trên tay của anh Cái Thiện Vĩ rồi đập trúng bụng của anh Vĩ.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế, bắt giữ Nhớ và Tân.
Được biết, Lê Hoàng Tân từng có một tiền án về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đối tượng Nguyễn Văn Dũng, thủ phạm đã dùng xăng phóng hỏa giết người.
Xảy ra tại khu vực phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang tạm giữ.
Trước đó, khoảng 4 giờ ngày năm tháng 9, trong lúc bà Võ Thị Nga, cư trú tại tổ 11.
Phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc cùng con gái là bà Bùi Thị Diễm Mừng.
Và cháu ngoại là Cao Quốc Trí.
Con của Mừng đang ngủ thì phát hiện nhà bị bốc cháy ở phía trước.
Mừng chạy ra mở cửa thì phát hiện cửa chính bị khóa bên ngoài.
Hoảng sợ, bà Nga nhảy từ tầng 1 phía sau nhà xuống đất bị thương.
Còn Mừng và bé Trí bị kẹt lại trong nhà.
Lúc này người dân xung quanh phát hiện cùng nhau dập lửa, dùng búa phá khóa.
Đồng thời sử dụng thang đưa mẹ con Mừng ra ngoài an toàn.
Qua làm việc ban đầu tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Dũng khai nhận.
Dũng và bà Nga sinh sống với nhau như vợ chồng.
Thời gian gần đây do phát sinh mâu thuẫn trong quá trình sinh sống.
Nên Dũng đã mua xăng và đốt nhà bà Nga.
Thông tin tiếp theo là thông tin cập nhật về cơn bão.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 5, tại trạm đảo Lý Sơn Quảng Ngãi đã có gió mạnh cấp 7, giật cấp 10.
Khu vực từ Thừa Thiên Huế cho đến Bình Định đã có mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 80.
Cho tới 120 mm, có nơi trên 150 mm.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay 11 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc, 110,1 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 đến 100 km một giờ, giật cấp 12.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 160 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km.
Đến 22 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,7 độ Vĩ Bắc, 109,2 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 65 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Sau 2 ngày được cho là mất tích, cho đến sáng ngày hôm nay 11 tháng 9, Bộ đội Biên phòng Thanh Hóa.
Đã liên lạc được với ba chủ tàu cùng với 23 ngư dân. Hiện các tàu này đã và đang vào nơi tránh trú an toàn.
Nguyên nhân bị mất liên lạc với ba tàu kể trên là do tàu TH 92886 TS bị hỏng thiết bị giám sát hành trình.
Hai tàu còn lại đi vào khu vực mất sóng. Các lao động trên hai tàu này mải đánh bắt cá nên cũng không liên lạc về đất liền.
để cập nhật dự báo
Cập nhật diễn biến mới nhất về tình hình mưa bão tại địa phương này.
Xin được mời phóng viên Vĩnh Lộc ạ.
Hiện nay tôi đang có mặt tại một chốt phòng chống dịch tại xã Dĩ An, thành phố Quảng Ngãi.
Đây là một trong 10 địa điểm đã bị ảnh hưởng của cơn bão số 5 hay còn gọi là cơn bão Conso với những cái diễn biến hết sức phức tạp.
Và ngay chỉ trong vòng tối hôm qua thôi thì đại đa số những cái chốt này đã bị những sức gió và những cơn mưa.
Thổi bay đi và cuộc sống của cán bộ chiến sĩ ở tại các chốt này là vô cùng khó khăn và vất vả.
Vậy thì để có thể hiểu hơn cái sự vất vả khó khăn của những cán bộ chiến sĩ nơi đây.
Vẫn đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch và vượt qua thiên tai bão lụt thì đứng bên cạnh tôi đây.
Thì có đồng chí Trần Văn Dĩ, một trong những cán bộ trực tiếp tham gia vào quá trình chống dịch tại chốt này.
Vâng, thưa đồng chí, thì đồng chí có thể chia sẻ với chúng tôi những cái diễn biến phức tạp của cơn bão số 5 vừa qua tại các cái chốt của chúng ta.
Vâng, ngày hôm qua thì anh em chúng tôi đã nhận được thông báo là tình hình thì cơn bão cơn sơ số 5 có thể ảnh hưởng trực tiếp đến địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Thì anh em chúng tôi ở các chốt này đã tổ chức chằng chống để đảm bảo là cái chốt kiểm dịch nó kiểm soát tốt cái tình hình dịch bệnh.
Nhưng mà do tình hình diễn biến của cơn bão quá phức tạp, 4 giờ sáng nay thì sức gió rất là cao đã thổi bay tốc hết mái của một số chốt kiểm dịch của anh em chúng tôi.
Nhưng mà anh em chúng tôi đã chủ động sơ tán lực lượng, bảo quản trang thiết bị.
Và khi mà tình hình cơn bão đã giảm như thế này rồi, anh em chúng tôi tổ chức chằng chống lại.
Và đến bây giờ, đến hiện tại thì công tác khắc phục đã gần như là hoàn thiện.
Vâng thưa đồng chí, thì với cái điều kiện diễn biến của cơn bão phức tạp, tuy nhiên thì chúng ta vẫn phải đảm bảo được cái nhiệm vụ là phòng chống dịch và phòng chống bão lụt, thì chúng ta đã thực hiện công tác đó như thế nào?
Báo cáo là.
Vì do tình hình diễn biến của cơn bão rất là phức tạp nên thành ra anh em chúng tôi đã được công an thành phố tăng cường cái lực lượng và một số cái đoàn thể cũng tăng cường cái lực lượng.
Để thứ nhất là tham gia phòng chống dịch ở đây, thứ hai là hỗ trợ giúp đỡ bà con để phòng chống bão.
Và đặc biệt là đối với địa bàn xã Nghĩa An là vùng biển nên có cái âu tàu, nên thành ra là bà con không được đi ra ngoài đường.
Nên thành ra tài sản bà con dưới sông nước là vẫn được đảm bảo. Anh em chúng tôi vẫn bố trí cái lực lượng để gìn giữ cái tài sản của bà con.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, với tinh thần quyết tâm đẩy lùi dịch Covid, luôn là một lá chắn thép trong công tác đấu tranh và phòng chống tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Sự vất vả của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ngãi là một tấm gương sáng để chúng ta có thể hiểu hơn và chia sẻ hơn.
Đối với những lực lượng công an trong quá trình chống dịch. Phóng viên Vĩnh Lộc có mặt tại hiện trường.
Vâng, xin được cảm ơn anh Vĩnh Lộc.
Thưa quý vị, để chủ động ứng phó trước những diễn biến phức tạp của cơn bão số 5, cơn bão Côn Sơn, thì Công an Thừa Thiên Huế đã gấp rút triển khai các phương án phòng chống bão.
Cán bộ chiến sĩ tham gia ứng trực tại đơn vị và sẵn sàng trước các tình huống đột xuất bất ngờ.
Ghi nhận tại một xã ven biển của huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thôn Tân An, xã Phú Nhuận, huyện Phú Vang nằm giáp biển, có hơn 40 hộ cần được di rời đến vùng an toàn.
Trong chiều tối ngày 10 tháng 9, Công an xã Phú Thuận cùng bí thư chi bộ đến từng hộ tuyên truyền vận động người dân ký cam kết tự nguyện di rời.
Công tác di rời các bà con, tài sản khỏi vùng nguy hiểm đã được triển khai ngay trong sáng ngày 11 tháng 9.
Trong những năm vừa qua thì công tác vận động di dời là được bà con chấp hành khá tốt.
Đặc biệt là công tác đảm bảo lương thực thực phẩm là.

Ngoài ra, mỗi khu vực dân cư tổ chức lực lượng xung kích để tham gia hỗ trợ người dân chằng chống bảo vệ nhà cửa.
Chú ý quan tâm đến các nhà có người đang là F0, F1 đang phải đi điều trị hoặc cách ly tập trung.
Còn tại xã Phú Hải, huyện Phú Vang, gần 50 tàu thuyền đánh bắt xa bờ đã được kêu gọi vào bờ tránh trú bão.
Và được sắp xếp bến bãi cho ngư dân neo đậu đảm bảo an toàn.
Lực lượng chức năng hướng dẫn, phối hợp với gia đình chủ tàu triển khai phương án đảm bảo an toàn.
Cho số phương tiện của ngư dân đang thực hiện cách ly tập trung.
Tiếp tục thông tin cho những phương tiện đang còn hoạt động trên biển di chuyển thoát khỏi vùng ảnh hưởng của bão.
Sóng truyền thanh kêu gọi bà con nhân dân còn tàu thuyền ngoài buông khơi kịp thời vào bờ tránh bão. Bên cạnh.
Đó, công an xã chỉ đạo lực lượng công viên chính quy, lực lượng công viên bán trách trực tiếp tuyên truyền cả người dân trên địa bàn.
Có người còn ở trên tàu không được trú ngụ trên tàu để đảm bảo công tác phòng chống bão lụt.
Tại những địa phương khác cũng đang gấp rút triển khai phương án di rời người dân khỏi vùng nguy hiểm.
Kiểm tra, có phương án bảo vệ các công trình trọng điểm.
Tại một số địa phương đang thực hiện nguyên tắc chỉ thị 16 thì thực hiện 4 tại chỗ.
Một số trường hợp buộc di rời thì đảm bảo nguyên tắc 5K của ngành y tế.